Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã chủ trì hội nghị đánh giá tình hình thực hiện tích hợp cung cấp một số dịch vụ công trực tuyến của ngành công an trên cổng dịch vụ công quốc gia quý 1 năm 2000.

bộ trưởng chủ nhiệm văn phòng chính phủ mai tiến dũng đã chủ trì hội nghị đánh giá tình hình thực hiện tích hình thực hiện tích hợp cung cấp một số dịch vụ công trực tuyến của ngành công an trên cổng dịch vụ công quốc gia quý i năm hai nghìn hai mươi